Đến rạng sáng nay ngày 26 tháng 6, khu nhà kho của công ty trách nhiệm hữu hạn bao bì Việt Long.
Đóng tại khu công nghiệp Nhân Trạch 3, huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai vẫn đang cháy.
Hàng trăm chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và lực lượng quân sự thuộc vùng 2 Hải quân.
Đã nỗ lực tham gia dập lửa.
Theo thông tin ban đầu, vụ hỏa hoạn xảy ra vào khoảng 21 h ngày 25 tháng 6.
Trong lúc khoảng 100 công nhân đang làm việc ca ba tại công ty thì phát hiện lửa bùng lên ở nhiều nơi.
Ngay lập tức, bảo vệ cùng các nhân viên của doanh nghiệp sử dụng các thiết bị chữa cháy tại chỗ để dập lửa.
Tuy nhiên, nỗ lực trên không mang lại hiệu quả do lửa bùng lên rất nhanh.
Nhận được tin báo, Sở Cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Đồng Nai đã điều nhiều xe chuyên dụng.
Cùng hàng trăm chiến sĩ cảnh sát đến hiện trường dập lửa.
Đơn vị vùng 2 Hải quân đóng tại Nhơn Trạch cũng đã điều động nhiều phương tiện và chiến sĩ đến hiện trường.
Phối hợp dập lửa. Đến rạng sáng ngày 26 tháng 6, đám cháy vẫn còn âm ỉ.
Theo thông tin ban đầu, vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Nhưng hàng ngàn mét vuông nhà xưởng công ty bao bì Việt Long đã bị lửa thiêu rụi hoàn toàn.